Góp phần quan trọng vào công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, giữ vững ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội.
Đây là quan điểm của rất nhiều người khi nhận định về công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực mà Đảng, Nhà nước ta đang quyết liệt thực hiện.
hội nghị toàn quốc tổng kết mười năm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Diễn ra vào sáng ngày hôm qua 30 tháng 6 đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của cộng đồng mạng.
Xin mời quý vị cùng theo dõi chia sẻ của cư dân mạng xung quanh vấn đề này.
Trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Nói đi đôi với làm.
Rất nhiều khẩu hiệu quyết tâm chống tham nhũng được cư dân mạng lan tỏa theo nhiều hình thức khác nhau.
Cùng với đó là sự đồng lòng ủng hộ của đông đảo cư dân mạng và công cuộc chống tham nhũng tiêu cực.
Mà Đảng và Nhà nước đang quyết liệt thực hiện trong suốt thời gian qua.
Cũng vì lẽ đó, Hội nghị toàn quốc tổng kết 10 năm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Giai đoạn 2012-2022 vừa được tổ chức đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của cư dân mạng.
Bằng những dòng bình luận, những cảm xúc, những nội dung chia sẻ rộng khắp mạng xã hội.
Liên quan tới kết quả chống tham nhũng tiêu cực trong suốt 10 năm qua.
Đồng đảo cư dân mạng đánh giá rất cao với những gì đã đạt được.
Qua đó, cư dân mạng bày tỏ niềm tin.
Vững chắc vào sự lãnh đạo tuyệt đối của Đảng, niềm tin vào sự phát triển của đất nước.
Qua những kết quả đạt được, chứng tỏ công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực mà Đảng thực hiện là rất quyết liệt.
Số liệu cụ thể, chi tiết đã củng cố niềm tin của nhân dân vào công cuộc chống tham nhũng.
Mong rằng cuộc chiến này sẽ được đẩy mạnh hơn nữa trong thời gian tới.
Qua những vụ án tham nhũng tiêu cực được phanh phui.
Càng củng cố niềm tin của người dân với Đảng, nhà nước.
Theo báo cáo của.
Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng tiêu cực.
10 năm qua, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã kỷ luật hơn 2.700 tổ chức đảng.
Gần 168.000 đảng viên, trong đó có hơn 7.390 đảng viên bị xử lý do tham nhũng.
Hơn 170 cán bộ cấp cao diện Trung ương quản lý bị kỷ luật.
Trong đó có 33 ủy viên, nguyên ủy viên Trung ương Đảng, hơn 50 sĩ quan cấp tướng.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng những con số này nói lên nhiều điều.
Đó là sự khẳng định cho quyết tâm phòng chống tham nhũng tiêu cực mà Đảng, Nhà nước đang quyết liệt thực hiện.
Bên cạnh đó, không ít cư dân mạng cho rằng công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực cũng cần thực hiện quyết liệt hơn nữa.
Để từ đó Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh, thực hiện tốt vai trò lãnh đạo tuyệt đối, đưa đất nước phát triển lên tầm cao mới.
Trao đổi với báo chí liên quan tới những kết quả đã đạt được.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực nói.
Tôi xin nhấn mạnh vai trò vô cùng quan trọng của người đứng đầu và các lãnh đạo chủ chốt, đặc biệt là của Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo.
Sự gương mẫu quyết liệt nói đi đôi với làm và làm đi đôi với nói của Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo và các lãnh đạo chủ chốt là chỗ dựa vững chắc.
Là đảm bảo về mặt chính trị và tạo động lực to lớn.
Và do đó, đây là nhân tố hàng đầu quyết định sự thành công của.
Tôi tin công cuộc chống tham nhũng tiêu cực sẽ ngày càng được làm quyết liệt.
Đất nước ta sẽ phát triển mạnh khi dẹp được tham nhũng tiêu cực.
Với việc thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thì hoạt động này sẽ ngày càng đạt được nhiều kết quả tốt.
bạn đánh giá thế nào về kết quả đạt được trong thời gian qua
Trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong 10 năm qua.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A truyền hình Công an.